Nhân kỷ niệm 12 năm ngày phòng chống hàng giả hàng nhái Việt Nam.
Văn phòng Cục Sở hữu Trí tuệ Tp Hcm và VinaCHG vừa phối hợp tổ chức diễn đàn.
Hàng giả, hàng không rõ nguồn gốc xuất xứ và vấn đề an toàn sức khỏe cho người tiêu dùng.
Trong 10 tháng qua, cả nước kiểm tra và xử lý gần 6.600 vụ vi phạm về hàng giả.
Xâm phạm quyền sở hữu trí tuệ và xử phạt hơn 19 tỷ đồng.
Phương thức thủ đoạn vi phạm ngày càng tinh vi, có sự cấu kết từ khâu sản xuất.
Đến khâu phân phối, sử dụng công nghệ kỹ thuật cao để đối phó với cơ quan chức năng.
Tại diễn đàn, đại biểu cho rằng để công tác chống hàng gian hàng giả hiệu quả.
Cần phải có sự phối hợp chặt chẽ giữa ba nhà, nhà nước, nhà sản xuất và nhà tiêu dùng.
Trong đó nhà nước cần tăng cường công tác kiểm tra xử lý, nhà sản xuất phối hợp tốt.
Với cơ quan chức năng xử lý các trường hợp vi phạm và chủ động tuyên truyền cho người tiêu dùng.
Cách nhận diện phân biệt hàng thật hàng giả, đồng thời người tiêu dùng phải tích cực tố giác hàng giả.